Từ nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương Đoàn, những cây cầu dân sinh được dựng lên trong niềm vui khôn xiết của đồng bào các dân tộc vùng sâu, vùng xa tỉnh Tuyên Quang.
Niềm mong ước bấy lâu của bà con nay đã trở thành hiện thực.
Những cây cầu này không chỉ phục vụ việc đi lại mà đang trở thành đòn bẩy giúp cho đồng bào giao lưu hàng hóa, phát triển kinh tế với những vùng lân cận.
Tỉnh Tuyên Quang được đầu tư 15 cây cầu dân sinh trên địa bàn 8 xã khó khăn thuộc 4 huyện Na Hàng, Lâm Bình, Yên Sơn, Sơn Dương với tổng số gần 23 tỷ đồng.
Trong đó Trung ương Đoàn hỗ trợ hơn 18 tỷ đồng và vốn đối ứng của tỉnh là 5 tỷ đồng.
Quyết định xây dựng cầu đã nhận được sự ủng hộ rất lớn của người dân địa phương.
Người dân cùng chung tay góp ngày công để xây dựng các tuyến đường dẫn lên cầu.
Thậm chí có những nơi nhân dân còn tự nguyện hiến đất giải phóng mặt bằng.
Trước kia chưa có cầu, người dân đi lại vất vả lắm.
Đi lại nó về nhất là về mùa mưa là không thông thương được.
Mưa lũ thì to mà cái đường đi lối lại là rất là khó khăn.
Tức là mưa lũ thì nó ngập, có thể 2-3 ngày không thể đi thông thường được với nhau.
Sau khi cái cầu này hoàn thành thì đời sống nhân dân ở đây là rất là phát triển.
Trong đó là phát triển kinh tế của chung của ba xã gần đây.
Bà con nhân dân ở xung quanh đây là rất là phấn khởi, được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Tại công trường xây dựng.
Cầu Bắc Nhiêng, xã Kiên Thiết, huyện Yên Sơn.
Tiến độ thi công được đẩy nhanh với mong muốn mau chóng hoàn thành cầu.
Để người dân đi lại được thuận tiện, an toàn hơn khi mùa mưa bão đến.
Trong xóm hoặc ở xã Kiến Thiết này là đi trời mưa, trời gió là trẻ con nó đi học là hơi khó khăn.
Là từ xưa đến nay rồi.
Bà con nếu mà có cái cầu thì bà con nó lại đi buôn bán nó lại dễ.
Mà không có thì bà con ở bên này mà nó có cái hàng.
Bán ngô hay là nó lại giảm giá lại khó.
Là không có cái đường đi mà là khó khăn.
Những cây cầu vững chắc, niềm mơ ước của bao thế hệ đồng bào nơi đây nay đã trở thành hiện thực.
Có cầu, bà con đi lại và các em học sinh đi học qua suối.
Không còn phải đối mặt với nguy hiểm rình rập khi qua những cây cầu tạm.
Trong quá trình triển khai cầu giao thông nông thôn thì ban thường vụ cũng chỉ đạo.
Các cấp bộ đoàn là tham gia thực hiện.
Các nội dung như là cùng triển khai cầu nông thôn đối với đơn vị thi công.
Trong đó đặc biệt là thực hiện các cái khâu như là làm sạch mặt bằng.
Cũng như là làm đường dẫn hai bên đầu cầu.
Từ đó thì thể hiện được vai trò xung kích tình nguyện của thanh niên.
Trong quá trình thực hiện dự án cầu giao thông nông thôn.
Hiện tại thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đang triển khai được 8 cái cầu giao thông nông thôn.
Trong đó thì đưa vào sử dụng là 5 cầu.
Và 3 cầu thì đến tháng 9 năm 2016 sẽ đưa vào bàn giao và sử dụng.
Có thể nói, những cây cầu mới thuộc dự án cầu nông thôn đã xóa đi nguy hiểm.
Luôn rình rập trên những cây cầu tạm là đòn bẩy giúp đồng bào phát triển kinh tế.
Giao lưu với những vùng lân cận.
Đặc biệt, những nhịp cầu đang rút ngắn con đường đến cái chữ cho các em nhỏ.
Và nối dài thêm những niềm vui.